Là bệnh viện tuyến đầu tại tỉnh biên giới tiếp giáp Trung Quốc Lạng Sơn.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn là đơn vị chịu trách nhiệm tiếp nhận các trường hợp nghi nhiễm dịch COVID-19.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về công tác phòng ngừa và ứng phó dịch tại đây.
Khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn đang có 10 trường hợp nghi ngờ bị nhiễm covid mười chín.
Được cách ly tại khu điều trị riêng biệt.
Các trường hợp cách ly được khám sức khỏe lấy chỉ số chức năng sống.
Các y bác sĩ tại đây luôn tuân thủ nghiêm ngặt các quy định của Bộ Y tế về khử khuẩn.
Quản lý giám sát đeo khẩu trang và mặc đầy đủ trang bị phòng hộ.
Xử lý rác thải y tế đảm bảo đúng các quy định về chất thải nguy hại.
Cho đến hiện tại, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn chưa phát hiện trường hợp nào qua xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Tình hình kiểm soát dịch bệnh tại đây tiếp tục được thực hiện đúng quy chuẩn của Bộ Y tế.